Chiều ngày 27 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác chính phủ có cuộc làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Hà Giang.
Thủ tướng bày tỏ ấn tượng về những thành tích sau 2 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ của tỉnh.
Với nhiều chỉ tiêu tốt về kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Tại cuộc làm việc, sau khi báo cáo ngắn gọn về tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn.
Lãnh đạo Hà Giang nêu một số kiến nghị với Thủ tướng, chủ yếu liên quan đến cơ sở hạ tầng.
Chia sẻ khó khăn với Hà Giang, Thủ tướng giao các bộ ngành chức năng cùng với tỉnh.
Cố gắng tìm nguồn lực để phát triển hạ tầng, tiếp tục áp dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin.
Để nâng cao hiệu quả trong quản lý, tiếp tục xây dựng thương hiệu sản phẩm nổi tiếng của Hà Giang.
Tuy tỉnh đã nỗ lực giảm tỷ lệ trợ cấp từ ngân sách trung ương nhưng mới tự cân đối được 20.
Do vậy, tỉnh cần quyết tâm giảm trợ cấp ngân sách xuống nữa.
Thủ tướng cam kết nếu Hà Giang đạt thành tích tốt, Thủ tướng sẽ lên thăm để tiếp tục giải.
Quyết các kiến nghị của tỉnh, cùng tỉnh thúc đẩy công cuộc đổi mới ở vùng địa đầu Tổ quốc.